Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng.
Về tình hình nhiệm vụ 4 tháng đầu năm, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm 8 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Đây cũng được xem là cuộc tiếp xúc cử tri chuyên đề của Thủ tướng.
Với vai trò là đại biểu Quốc hội tại thành phố Cảng, cùng dự có đại diện các bộ ngành liên quan.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng nhận định đến nay nước ta đã cơ bản đẩy lùi được dịch bệnh COVID-19.
Chúng ta đã hy sinh lợi ích kinh tế trong ngắn hạn để làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Nhưng chúng ta không được chủ quan, phải tiếp tục theo dõi, kiểm soát dịch bệnh và kịp thời phát hiện.
Khoanh vùng, dập tắt các ca bệnh phát sinh, phải thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa phòng chống dịch, vừa tập trung phát triển kinh tế, không để kinh tế đứt gãy.
Thủ tướng cũng bày tỏ vui mừng trước những kết quả mà thành phố Hải Phòng đạt được.
Trong thực hiện mục tiêu kép thời gian qua.
Thành phố Hải Phòng vừa triển khai các giải pháp phòng chống dịch Covid hay, sáng tạo, hiệu quả.
Đồng thời, thành phố cũng nỗ lực đi đầu trong phát triển kinh tế, tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân đầu tư công, sớm triển khai gói hỗ trợ an sinh xã hội và bảo đảm an ninh trật tự.
Tăng trưởng kinh tế cao trong quý 1 năm 2020 với mức tăng 14,9%, cao hơn nhiều so với nhiều địa phương cả nước.
Và trong bối cảnh kinh tế cả nước chỉ tăng trưởng 3,8.
Chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 16,18% so với cùng kỳ.
Sản lượng hàng hóa thông qua cảng đạt 35,22 triệu tấn, thu ngân sách đạt hơn 18.800 tỷ đồng.
Thủ tướng cho rằng Hải Phòng đã nỗ lực vượt qua khó khăn và đang bừng lên sức sống mãnh liệt.
Với quyết tâm bàn tiến chứ không bàn lùi, Thủ tướng đề nghị các bộ ngành trung ương tập trung tháo gỡ khó khăn.
Tạo điều kiện cho Hải Phòng phát triển.
Thủ tướng cũng lưu ý Hải Phòng cần tập trung phát triển ba trụ cột: kinh tế biển, công nghiệp trình độ cao và du lịch.
Trong đó kinh tế biển phát triển theo công nghệ 4.0, một trung tâm logistics, một trọng điểm của kinh tế biển.
Sản xuất công nghiệp phải trên nền tảng công nghệ cao, du lịch phát triển trên cơ sở liên kết vùng và khu vực.
Cùng với đó, Hải Phòng phải phát triển đô thị thông minh, đô thị sinh thái.
Phân đấu đạt các tiêu chí của đô thị đặc biệt trong thời gian tới.
Một trung tâm giáo dục, y tế của khu vực và công tác quy hoạch phải đi trước một bước.
Phát triển đô thị sang phía bắc sông Cấm và phân kỳ cho sự phát triển.
Thủ tướng cũng giải đáp một số ý kiến, kiến nghị của thành phố về chủ trương đầu tư dự án thành phố giáo dục.
Dự án hạ tầng các khu công nghiệp Nam Tràng Cát, Thủy Nguyên, điều chỉnh quy hoạch khu vực Cát Hải, Cát Bà.
Cải tạo nâng cấp một đoạn quốc lộ 10 bằng nguồn ngân sách của Hải Phòng và Quảng Ninh.
Xây dựng và công nhận quần thể di tích lịch sử Bạch Đằng Giang.